Sau 50 năm, vụ thảm sát đẫm máu 504 người dân vô tội ở làng Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê.
Thành phố Quảng Ngãi vẫn là nỗi kinh hoàng của người dân Việt Nam. Nỗi đau vẫn còn hiển hiện.
Nhưng người dân làng Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê đã vượt qua ám ảnh của quá khứ để xây dựng cuộc sống mới.
Xã nông thôn mới Tịnh Khê được xây dựng trên vùng đất Sơn Mỹ, một thời mệnh danh là vùng đất chết.
Bức ảnh bà Phạm Thị Thuận cùng con gái Nguyễn Thị Liên.
Hai trong số ít người sống sót sau vụ thảm sát Sơn Mỹ ngày 16 tháng 3 năm 1968.
Năm qua, bức ảnh luôn gợi nhắc cho bà nỗi đau lớn cùng sự ám ảnh về chiến tranh.
Trong ngày xảy ra vụ thảm sát, cả gia đình 13 người đều không còn.
May mắn thoát chết sau vụ thảm sát, 50 năm qua bà vẫn không thể quên ngày buồn ấy.
Những con đường hàng cây trong làng vẫn in đậm trong ký ức bà.
Nhưng cũng từng ấy năm trôi qua, bà đã mở lòng, thanh thản bởi đã nhận được lời sám hối.
Ân hận của những người đã gây ra nỗi đau.
Bây giờ ví dụ nhà nước thì làm xô, bây giờ mình cũng theo vậy thôi.
Nhà nước biết ta thì mình cũng vậy thôi.
Bây giờ hầu kia Mỹ nó qua miết thì tôi cũng gặp Mỹ miết. Mình cũng tha thứ cho nó chứ giờ nói làm sao nữa.
Bây giờ chỉ là mình biết là.
Sống làm ăn thôi chứ giờ không nghĩ không nhớ gì nữa hết.
Những con đường khang trang, những ngôi nhà cao tầng mọc lên ở vùng đất vốn xưa kia là hố bom đạn.
Và vết thương khó hàn của vụ thảm sát ngày 16 tháng 3 khi lính Mỹ tàn sát 504 thường dân vô tội.
Sau chiến tranh, cuộc sống của bà con làng Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê gặp nhiều khốn khó.
Tuy nhiên, nhờ những chính sách hỗ trợ kịp thời của Đảng và Nhà nước đã giúp cho bà con nông dân phát triển sản xuất.
Nhiều dự án cũng đã được đầu tư nhằm phát triển hạ tầng cho vùng quê Sơn Mỹ.
50 năm sau ngày đau thương, vùng quê Sơn Mỹ đã phát triển từng ngày.
Toàn xã hiện có hơn 360 tàu thuyền đánh bắt hải sản.
Sản lượng đánh bắt hàng năm là hơn 6 tấn.
Tôi nghĩ như một cái điều tôi là một người sống sót.
Tôi có trách nhiệm của tôi là tôi làm bằng cách nào cho bằng người ta hoặc là thiện chí.
Tôi nghĩ là mình rất là.
May mắn bây giờ mình lo mình phụ mình làm nuôi vợ nuôi con.
Cái điều đó là ví dụ mình là hãnh diện rồi.
Năm 2015, xã Tịnh Khê đạt chuẩn nông thôn mới và là xã nông thôn mới điển hình của tỉnh Quảng Ngãi.
Để phấn đấu trở thành phường trọng điểm của thành phố Quảng Ngãi vào năm 2020.
Xã Tịnh Khê tiếp tục thực hiện các nghị quyết về tăng trưởng kinh tế.
Đẩy nhanh tốc độ chuyển dịch cơ cấu cây trồng và nâng cao thu nhập cho người dân.
Đối với Tịnh Khê thì phải nói thẳng là bây giờ cơ bản.
Làm gì đó làm mà Đảng bộ xác định là phải phát triển kinh tế là đi đầu.
Phát triển kinh tế đi đầu thì để cho cái cuộc sống nhân dân.
Đặc biệt là bà con nhân dân trong cái vùng mà bị thiệt hại đó.
Để người ta cũng có những cái ổn định kinh tế, làm ăn phát đạt.
Rồi coi như thế là họ bước pha nói chung là họ bước coi như xóa bớt cái nỗi đau thương mất mát đó.
Và nói chung là Tịnh Khê sẽ cố gắng phấn đấu đến năm 2020 sẽ cố gắng phấn đấu trở thành phường.
50 năm trôi qua với bao mất mát đau thương.
Nhiều người dân Sơn Mỹ thấm thía hơn ai hết nỗi đau của chiến tranh.
Thế nhưng tất cả đều được người dân Sơn Mỹ hóa giải, biến thành động lực xây dựng lại vùng quê chủ phú.
Bước qua nỗi đau trong mỗi người sẽ biết quý giá trị của hòa bình, tự do và hạnh phúc hôm nay.